Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp thứ 40.
Trước khi bế mạc phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Về việc trình Quốc hội phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA.
Qua thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí trình Quốc hội xem xét.
Quyết định phê chuẩn toàn văn hai hiệp định trong kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị các cơ quan liên quan tiếp tục rà soát các luật có liên quan.
Để hoàn thiện thêm một bước khi các hiệp định có hiệu lực.
Đồng thời đánh giá kỹ các thách thức, cơ hội mới, đặc biệt sau khi hai hiệp định có hiệu lực.
Liên quan đến việc thực thi quyền phán quyết trung thẩm khi có tranh chấp về bảo hộ đầu tư.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị xây dựng một nghị quyết riêng.
Và nghị quyết này sẽ có hiệu lực trong 5 năm.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Sau 6 ngày làm việc khẩn trương, hiệu quả, các nội dung đưa ra đều được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận.
Xem xét thận trọng trước khi quyết định.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, với sự vào cuộc quyết liệt, chung sức, đồng lòng của cả hệ thống chính trị và nhân dân cả nước.
Đến thời điểm này, cuộc chiến chống dịch COVID-19 ở nước ta đã đạt được những kết quả đáng tự hào.
Nhưng không vì thế mà chủ quan, không được lơ là để tránh tái lây nhiễm.
Chủ tịch Quốc hội cũng cho hay, mặc dù đã qua thời gian nguy hiểm nhất.
Nhưng Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội vẫn quyết định tổ chức kỳ họp Quốc hội thành hai đợt.
Một đợt là trực tuyến, một đợt là họp tập trung.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã chỉ đạo các cơ quan khẩn trương tích cực, chủ động.
Để chuẩn bị cho kỳ họp thứ 9, kỳ họp đặc biệt lần đầu tiên Quốc hội tiến hành họp trực tuyến.